trong phần tin quốc tế mỹ đề ngọt khả năng thay đổi quan điểm của hiệp định paris
Là việc làm nguy hiểm. Trong phần tin quốc tế, Mỹ để ngỏ khả năng thay đổi quan điểm về Hiệp định Paris. Tỷ lệ người cao tuổi tìm việc làm ở Hàn Quốc tăng cao kỷ lục.
Thưa quý vị, phát biểu ý kiến tại buổi tiếp ông Kuroiwa Yuichi, thống đốc tỉnh Kanagawa của Nhật Bản vào trưa nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh Kanagawa cần thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác.
Để làm gương cho những địa phương khác của Nhật Bản.
Thủ tướng cũng mong hai bên thúc đẩy hợp tác phát triển du lịch, trong đó có du lịch lễ hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò của tỉnh Kanagawa và cá nhân thống đốc.
Đã có nhiều hoạt động tích cực giao lưu với Việt Nam, đồng thời khẳng định.
Việc các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam đã đem lại lợi ích cho cả hai nước.
Tạo điều kiện cho thành công của Nhật Bản, giúp hai bên cùng thắng lợi.
Khảo sát của Jetro cho thấy phần lớn các doanh nghiệp Nhật Bản.
Đang có nhu cầu mở rộng đầu tư ở Việt Nam. Chính phủ Việt Nam đang đẩy mạnh cải cách môi trường đầu tư.
Thủ tướng cho rằng điều quan trọng là hai bên cần nỗ lực để biến các cam kết đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam thành hiện thực.
Thủ tướng vui mừng trước việc một số doanh nghiệp Kanagawa đã có bước triển khai đầu tiên để đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị cần nỗ lực để tạo làn sóng mới đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam.
Qua đó, Nhật Bản vươn lên dẫn đầu về FDI tại Việt Nam.
Thủ tướng hoan nghênh ý định thúc đẩy hợp tác y tế của tỉnh, làm sao để người dân Việt Nam được hưởng thành tiệu y tế tiên tiến, cải thiện việc chăm sóc sức khỏe.
Thống đốc Kuroiwa Yuji cho biết, đoàn cũng đã có buổi làm việc với Bộ Y tế về lĩnh vực dinh dưỡng chăm sóc sức khỏe với nâng cao tuổi thọ đi kèm với chất lượng trong cuộc sống.
Trong quá trình này, công nghệ thông tin và internet kết nối vạn vật đóng vai trò quan trọng.
Hy vọng trong thời gian tới, Kanagawa có thể hợp tác với Việt Nam trong những lĩnh vực mũi nhọn này.
Thậm chí cung cấp các tour du lịch chăm sóc sức khỏe, chữa trị ung thư.
Thống đốc cũng mong muốn sớm công bố chính thức thông tin các công ty công nghệ thông tin của Việt Nam đầu tư sang Nhật Bản.
Bởi đây là một sự kiện bước ngoặt trong quan hệ hợp tác đầu tư giữa hai nước. Đồng thời, tỉnh cam kết sẽ hỗ trợ tối đa các doanh nghiệp này.
Sáng nay tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi gặp mặt Hội truyền thống Bộ đội Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Là các cựu chiến binh của sư đoàn 470.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng cho tuyến đường Trường Sơn lịch sử.
Tại buổi gặp mặt, các cựu chiến binh cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang, hào hùng của dân tộc và báo cáo với Quốc hội những hoạt động của hội trong 6 năm qua.
Kể từ khi thành lập, hội đã xây dựng 1.800 căn nhà tình nghĩa, tặng 2.600 sổ tiết kiệm cho gia đình người có công.
Nhận nuôi dưỡng suốt đời 11 nữ thương binh Trường Sơn không nơi nương tựa, kết nối tạo điều kiện để các nữ thương binh.
Gia đình chính sách, người có công tiếp cận với nguồn vốn vay lâu dài của ngân hàng để phát triển sản xuất, ổn định đời sống.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước đóng góp mang ý nghĩa to lớn cho đất nước của các cựu chiến binh bộ đội Trường Sơn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định, Đảng, Nhà nước, Quốc hội luôn ghi nhớ công lao của những chiến sĩ đã làm nên tuyến đường Trường Sơn lịch sử.
Những hoạt động của hội trong năm qua đã góp phần không nhỏ vào sự nghiệp xây dựng đất nước, bảo đảm quốc phòng an ninh địa phương.
Kiến nghị về những hạn chế còn tồn tại trong giải quyết chính sách người có công của hội sẽ được chuyển đến các cơ quan ban ngành liên quan một cách sớm nhất để kịp thời giải quyết.
Cũng như đưa vào chương trình hoạt động giám sát của Quốc hội năm 2020.
Cùng với đó, luật người có công hiện cũng đang được Quốc hội tiến hành xây dựng nhằm bảo đảm người có công được hưởng đúng và đầy đủ chính sách ưu đãi của Đảng, Nhà nước.
Sáng nay, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn, công bố quyết định kế hoạch kiểm tra của đoàn kiểm tra số 475 Ban Bí thư Trung ương.
Theo kế hoạch, đoàn sẽ kiểm tra Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn về việc lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của Tỉnh ủy Bắc Kạn, tỉnh đã chỉ đạo quán triệt việc thực hiện nghị quyết và ban hành nhiều văn bản chỉ đạo.
Về kế hoạch thực hiện chỉ thị, nghị quyết, qua đó góp phần giải quyết những vấn đề bức xúc, nổi cộm ở từng địa phương, cơ quan, đơn vị.
Đoàn công tác của Ban Bí thư đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Bắc Kạn đã đạt được.
Trong quá trình triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Tinh thần nghiêm túc của Ban Thường vụ Tỉnh ủy trong việc chuẩn bị các điều kiện, nội dung báo cáo theo kế hoạch của đoàn kiểm tra.
Nội dung báo cáo bám sát với yêu cầu của Ban Kiểm tra Trung ương, có tính chiến đấu.
Tuy nhiên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy cần rà soát nghiên cứu kỹ hơn và đề xuất thêm những giải pháp.
Khắc phục những vướng mắc hiện nay trong công tác lãnh đạo chỉ đạo đối với Trung ương.
Chỉ rõ sau thời gian triển khai thì năng lực lãnh đạo, hiệu quả điều hành của bộ máy chính trị thay đổi như thế nào.
Và chất lượng thực hiện nguyên tắc dân chủ trong việc điều hành, điều động, sắp xếp cán bộ.
Thưa quý vị, đúng ngày này cách đây 25 năm.
Việt Nam và Armenia đã thiết lập quan hệ ngoại giao.
Dù thời gian chỉ mới có 1/4 thế kỷ, nhưng từ trước đó rất lâu.
Nhiều thế hệ thanh niên Việt Nam đã được đào tạo và trưởng thành từ đất nước Armenia thuộc Liên bang Soviet cũ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về những con người đại diện cho tình hữu nghị giữa hai quốc gia Việt Nam Armenia.
Ngay khi còn là một thành viên của Liên bang Soviet.
Chính phủ và nhân dân Armenia.
đã dành cho Việt Nam những sự giúp đỡ quý báu và hiệu quả.
Các thế hệ người Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ mà nhân dân và nhà nước Armenia dành cho Việt Nam trong thời kỳ kháng chiến đấu tranh.
Giành độc lập và toàn vẹn lãnh thổ.
Bên cạnh sự giúp đỡ to lớn đó.
Nhân dân Armenia đã giang rộng vòng tay đón những lưu học sinh, nghiên cứu sinh, học sinh học nghề, các thực tập sinh của Việt Nam đến học tập và làm việc.
Chúng ta nhiệt liệt chúc mừng các anh các chị đa số đã.
Ông Bùi Quốc Khánh là cựu du học sinh tại Armenia.
Được nhà nước lựa chọn và cử đi Liên Xô học năm 1969, gần 50 năm đã trôi qua.
Nhưng những kỷ niệm một thời tuổi trẻ tại thủ đô Yerevan của đất nước Armenia tươi đẹp vẫn nguyên vẹn trong ông như ngày đầu.
Giống như là một cái tình yêu đầu tiên của chúng tôi.
Tức là một cái nơi mà mình.
Cái tổ quốc.
Một cái nơi.
Mình gắn thời gian khá dài.
Đối với chúng tôi tất cả là 6 năm.
Với lại được nước bạn cưu mang, được các bạn chăm sóc, tạo mọi điều kiện.
Ăn ở học tập rất là tốt.
Cho nên là cái tình cảm đối với chúng tôi nó là rất là gắn bó đối với lại cái đất nước này.
Với bà đại sứ Raisa Vajarian, 3 năm rưỡi thực hiện nhiệm vụ tại Việt Nam là khoảng thời gian không thật dài.
Nhưng bà dành chọn tình cảm cho đất nước và con người nơi đây.
Với tình cảm và sự hiểu biết.
Mà theo bà đã có từ thời Soviet.
Đại sứ cũng mong muốn dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cũng là dịp để hai quốc gia tăng cường hợp tác kinh tế.
Giao lưu văn hóa.
Xứng với tiềm năng và truyền thống hữu nghị.
Armenia và Việt Nam đang có những cuộc trao đổi về mặt chính trị tuyệt vời.
Giữa các nhà lãnh đạo.
Cũng như giữa những người dân trên cơ sở mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước trong suốt quá trình lịch sử.
Sự hợp tác giữa hai nước phát triển theo mọi hướng.
Nhất là trên phương diện kinh tế, giáo dục, du lịch, công nghệ thông tin, chăm sóc sức khỏe.
Và chúng tôi đang kỳ vọng vào những dự án chung trong tương lai về công nghiệp và chế biến thực phẩm.
Tôi mong muốn mối quan hệ hợp tác kinh tế và đầu tư sẽ phát triển nhiều hơn trong thời gian tới.
Hàng nghìn lưu học sinh Việt Nam từng học tại Armenia trước đây.
Như ông Bùi Quốc Khánh.
Thực sự là chiếc cầu nối tình cảm hữu nghị giữa hai quốc gia trong quá khứ.
Hiện tại và tương lai.
Tôi muốn gửi lời cảm ơn tới tất cả những cựu học sinh Việt Nam tại Armenia.
Bởi những tình cảm ấm áp và chân thành họ dành cho đất nước.
Cũng như con người, văn hóa và truyền thống Armenia.
Chúng tôi dự định sẽ kết nối những trường đại học hàng đầu của hai nước để tiếp tục trao đổi sinh viên.
Trong tâm trí của những lưu học sinh Việt Nam từng trưởng thành tại Armenia.
Luôn in dấu những câu thơ nhắc về một thời thanh niên sôi nổi.
Một thời người dân Armenia đùm bọc, nuôi dưỡng và đào tạo những thanh niên.
một thời người dân armenia đùm bọc nuôi dưỡng và đào tạo những thanh niên sôi nổi

Những nẻo đường tuyết phủ thời thanh niên để giấu lại nơi này.
Dẫu cách xa về địa lý, nhưng giữa hai quốc gia luôn có sự đồng cảm và tình hữu nghị sâu sắc.
Đó sẽ là di sản quý báu để Việt Nam và Armenia gắn bó chặt chẽ hơn nữa.
để tình cảm này bền chặt tới tất cả những thế hệ tương lai của hai đất nước

Tiếp nối chương trình, khắc phục sự cố.

tẩy chay vắc xin là việc làm nguy hiểm
Mặc dù chưa có thiệt hại nào về người, nhưng nhiều nhà dân đã bị đất đá sạt lở làm đổ nhà và tường rất nguy hiểm.
Hiện tỉnh Bắc Kạn đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, hỗ trợ người dân.
Di rời các hộ dân có nhà bị sạt lở và trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đây là hình ảnh những hộ dân ở khu dân cư Nà Cái, thôn Nà Liên, xã Quân Bình, huyện Bạch Thông.
Đang tập trung nguồn nhân lực giúp nhau di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Đến thời điểm 12 giờ trưa ngày 14 tháng 7 đã có 4 hộ di rời xong.
Bảy hộ đang tiếp tục di rời tài sản đến các địa điểm an toàn đã được bố trí.
Được biết, những ngày mưa lớn vừa qua đã khiến cho hai nhà xây.
Bốn nhà bếp và nhiều công trình phụ khác của các hộ dân khu vực này bị sập đổ hoàn toàn.
Cả nhà bếp là nhà bên này nó sập cả tường hôm qua. Thì nói chung là đây trước khi bị cái mưa bão cái thiên tai đấy thì đúng ra thì đấy ở các cấp chính quyền địa phương thì nói chung là ở đây là từ tỉnh đến huyện thì nói chung là đều quan tâm đến.
Và cho đến thời điểm này thì toàn bộ 11 hộ trong cái vùng nguy cơ thì đã xác định tìm được cái địa điểm để đến nơi an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền xã đã cùng lực lượng dân quân, lực lượng tại chỗ, bộ đội xuống hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Mưa lũ những ngày qua trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đã làm hư hỏng 309 ngôi nhà, vùi lấp khoảng 418 hecta hoa màu, lúa, sạt lở khoảng hơn 110 mét khối đất đá các tuyến đường giao thông.
Gây nguy cơ sạt lở, đổ cột đường dây tải điện 110 kV tại xã Thanh Bình, huyện Chợ Mới.
Ước thiệt hại do mưa lũ gây ra khoảng 44 tỷ đồng.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã di rời 39 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm tới vị trí an toàn.
Các tuyến đường giao thông bị sạt lở, vùi lấp đã được thông xe bước một để đảm bảo lưu thông.
Phục vụ công tác chỉ đạo điều hành của chính quyền các cấp và đi lại của người dân.
Trước tình hình mưa lũ xảy ra nghiêm trọng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã ban hành công điện khẩn.
Để chỉ đạo các ngành, các cấp thực hiện việc ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ gây ra.
Chính quyền các cấp đã tập trung chỉ đạo chủ động khắc phục theo phương châm bốn tại chỗ.
Huy động các lực lượng hỗ trợ nhân dân di rời người, tài sản tới nơi an toàn.
Dựng lại nhà cửa bị đổ sập hư hỏng để ổn định nơi ở của người dân.
Khôi phục sản xuất nông nghiệp.
Không để người dân không có nhà ở, thiếu lương thực, nước uống, túc trực thường xuyên.
Và có báo cáo khi có sự việc đột xuất xảy ra.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1900.
Tháng 7 năm 2017, nhiều hoạt động tri ân đầy ý nghĩa đã được tổ chức.
Tại nhiều địa phương trên khắp cả nước.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo công bố các hoạt động.
Kỷ niệm 70 năm trên địa bàn tỉnh và công tác đền ơn đáp nghĩa trong thời gian qua.
Theo thông tin từ buổi họp báo, đến nay 100% các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Còn sống trên địa bàn tỉnh đã được các cơ quan đơn vị nhận phụng dưỡng suốt đời.
Theo số liệu mới nhất từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Nam.
Đến nay, toàn tỉnh có 14.792 mẹ được Đảng, Nhà nước phong tặng.
Và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó trên địa bàn tỉnh hiện còn 911 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Và tất cả các mẹ đều được các cơ quan, đơn vị.
Doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh nhận phụng dưỡng suốt đời.
Với mức hỗ trợ hàng tháng từ 800.000 đến 1 triệu đồng một mẹ.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tỉnh Quảng Nam đang vận động.
Các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp đang nhận phụng dưỡng tiếp tục chăm sóc.
Và nâng mức phụng dưỡng bình quân lên từ 1 triệu đến 1,5 triệu một mẹ một tháng.
Đồng thời tổ chức đoàn đến thăm, tặng quà, động viên các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong dịp 27 tháng 7.
Cùng với việc tổ chức nhận phụng dưỡng, chăm lo tốt đời sống các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định tạm ứng ngân sách 265 tỷ đồng.
Để hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 22.633 nhà ở cho người có công cách mạng trên địa bàn tỉnh.
Theo quyết định số 22 ngày 26 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng trong sáng nay, tỉnh Kiên Giang đã long trọng tổ chức lễ phong tặng.
Và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng đợt 7 cho 167 mẹ.
Trong đợt trao tặng này, tỉnh Kiên Giang có 17 mẹ được phong tặng.
Và 150 mẹ được truy tặng danh hiệu cao quý bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tính đến nay, tỉnh Kiên Giang đã có 1.623 mẹ được nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng. Thưa quý vị, những ngày
và truy tặng danh hiệu bà mẹ việt nam anh hùng
trong đợt cho tặng này tỉnh kiên giang có một sáu trăm hai mươi ba mẹ được nhà nước phong tặng

Với cái tên khá trung lập, vaccine nên hay không?
Trang Facebook này đã thu hút gần 10.000 thành viên.
Sẽ không có gì đáng nói nếu các thông tin tại đây không liên tiếp khẳng định.
Vaccine phòng bệnh là vô dụng, thậm chí là nguyên nhân gây bệnh cho trẻ nhỏ.
Với tốc độ lan truyền của mạng xã hội, hàng loạt tài khoản khác đồng loạt kêu gọi không tiêm vaccine. Một số người mẹ đó, con họ bị một cái tật bẩm sinh gì đó, bị một cái khiếm.